Lãnh đạo quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vừa cho biết, trong 99 quán karaoke trên địa bàn quận, có 11 quán không có phép đã bị buộc phải đóng cửa.
Quận Cầu Giấy cũng đã yêu cầu 88 quán karaoke còn lại phải tháo dỡ các biển, bảng quảng cáo không phù hợp, nguy cơ gây mất an toàn cháy nổ.
Sau vụ cháy quán karaoke trên đường Trần Thái Tông làm 13 người chết, quận Cầu Giấy cho rà soát tất cả các quán karaoke trên địa bàn.
Trong quá trình rà soát, quận Cầu Giấy đã yêu cầu đóng cửa ngay 11 quán karaoke không có giấy phép.
Đồng thời yêu cầu các quán karaoke phối hợp với lực lượng chức năng phá rỡ tất cả các tấm biển quảng cáo sai quy định.
Tính đến chiều ngày 4 tháng 11 đã tháo dỡ được 33 biển quảng cáo.